Hôm nay, theo thông tin từ Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, cơ quan này đã ban hành cáo trạng truy tố 21 bị can trong vụ án bán đất công sản trái quy định liên quan đến Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm, nguyên chủ tịch Công ty Cổ phần Xây dựng Bắc Nam 79, xảy ra tại thành phố Đà Nẵng.
Trong đó 7 bị can bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí và tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Bảy bị can bị truy tố về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai và 7 bị can bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Theo nội dung cáo trạng, vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và vi phạm các quy định về quản lý đất đai xảy ra tại thành phố Đà Nẵng là vụ án đặc biệt nghiêm trọng, được dư luận xã hội quan tâm.
Vì những động cơ khác nhau, Trần Văn Minh và các đồng phạm đã vi phạm pháp luật nghiêm trọng, cố ý làm trái các quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước, các quy định về quản lý đất đai trong thời gian dài từ năm 2006 đến năm 2014, giúp cho Phan Văn Anh Vũ thu lợi bất chính đặc biệt lớn thông qua việc nhận nhiều đất dự án, mua nhà thuộc sở hữu nhà nước, tạo dư luận bức xúc, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng cho ngân sách nhà nước.
Từ hành vi trái pháp luật nêu trên, Trần Văn Minh và đồng phạm đã tạo điều kiện cho Phan Văn Anh Vũ trực tiếp được nhận chuyển giao tài sản, quyền quản lý, khai thác đối với 15 trên 22 nhà đất công sản và 6 trên 7 dự án đất, trên cơ sở tạo cơ hội cho Phan Văn Anh Vũ có quyền quyết định việc chuyển nhượng, khai thác sử dụng nhằm trục lợi.
Hậu quả, số tiền nhà nước bị thiệt hại tại 22 nhà đất công sản trên là trên 2.400 tỷ đồng, tại 7 dự án là trên 19.600 tỷ đồng. Liên quan đến vụ đổ trộm.

Tạo, trong đó hợp tác quốc tế ngày càng được đẩy mạnh và nâng tầm, có tính chủ động cao, đồng thời đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, xây dựng mô hình học viện điện tử, chủ động đảm bảo các điều kiện vật chất hậu cần, đáp ứng tốt yêu cầu giảng dạy, học tập, sinh hoạt của cán bộ, giáo viên, học viên.
Với những kết quả đó, năm học vừa qua, học viện đã vinh dự được Bộ Công an tặng cờ đơn vị thi đua xuất sắc.
Chúc mừng thành tích mà thầy và trò nhà trường đạt được trong năm học vừa qua, Trung tướng Lương Tam Quang khẳng định đây tiếp tục là đóng góp chung vào bề dày truyền thống 50 năm đào tạo đại học của nhà trường.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu thầy và trò nhà trường tiếp tục quán triệt chủ trương đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo, phát huy vai trò là trung tâm nghiên cứu đào tạo hàng đầu của ngành công an và cả nước về đảm bảo an ninh quốc gia.
Tiếp tục quán triệt và bám sát mục tiêu chất lượng đối với tất cả các cấp học, bậc học, chủ động tổng kết thực tiễn, nhất là các vấn đề mới cấp thiết để kịp thời bổ sung hoàn thiện lý luận về bảo vệ an ninh quốc gia.
Chú trọng xây dựng Đảng, xây dựng học viện trong sạch vững mạnh, quan tâm phát triển đội ngũ giảng viên đủ về số lượng, đảm bảo về chất lượng, thực hiện tốt lời huấn thị vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Sau phát biểu chỉ đạo, đồng chí Thứ trưởng đã đánh hồi trống khai giảng, bắt đầu năm học mới của Học viện An ninh Nhân dân.

Nền tảng tư tưởng của Đảng, đáp ứng yêu cầu xây dựng lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới. Đây là một trong những nhiệm vụ trọng tâm được Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh tại lễ khai giảng năm học mới 2019-2020 của Học viện Chính trị Công an Nhân dân được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội. Năm học 2018-2019, bám sát yêu cầu đổi mới giáo dục đào tạo, Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã chủ động ban hành chuẩn đầu ra đối với ngành tham mưu chỉ huy Công an Nhân dân và quản trị nhân lực.
Tổ chức triển khai chương trình ngoại khóa bổ sung kiến thức, kỹ năng xử lý những tình huống đặt ra ở công an cấp cơ sở, tổ chức tuyển sinh đào tạo trình độ thạc sĩ ngành xây dựng Đảng và chính quyền nhà nước, xây dựng đề án mở ngành đào tạo trình độ thạc sĩ ngành tham mưu chỉ huy công an nhân dân.
Năm học vừa qua, học viện đã tổ chức các lớp đào tạo cao cấp lý luận chính trị với gần 500 học viên, các lớp kiến thức cao cấp lý luận chính trị, đào tạo bồi dưỡng chức danh, quy hoạch và bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh.
Thấm nhuần quan điểm chính trị là trước hết, là nền tảng trong các lĩnh vực công tác công an.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị trong năm học 2019-2020, Học viện Chính trị Công an Nhân dân cần tiếp tục thực hiện có hiệu quả các quan điểm chủ trương về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Chú trọng nâng cao chất lượng, trình độ đội ngũ cán bộ giảng viên uy tín, gương mẫu.
Đổi mới nội dung chương trình đào tạo, bồi dưỡng đảm bảo tính thống nhất, liên thông.
Phù hợp với từng cấp học, bậc học và hệ đào tạo bồi dưỡng.
Thứ trưởng cũng đề nghị Học viện Chính trị Công an Nhân dân cần đẩy mạnh công tác nghiên cứu khoa học.
Tổng kết thực tiễn gắn với nghiên cứu lý luận.
Đưa học viện sớm trở thành trung tâm nghiên cứu lý luận chính trị uy tín của ngành công an.
Và trong hệ thống các trường lý luận chính trị của Đảng.
Nhân dịp này, Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã vinh dự được Chủ tịch nước trao tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Cục An ninh Chính trị Nội bộ đã tổ chức lễ kỷ niệm.
Ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10.
Và hội thi Phụ nữ Cục An ninh Chính trị Nội bộ Duyên dáng Tài năng năm 2019.
Tại hội thi, 7 đội tham gia hội thi đã tự tin trình diễn trang phục áo dài truyền thống.
Trang phục tự chọn và phần thi tài năng.
Sau các phần thi sôi nổi, ban giám khảo đã chọn ra được các đội thi xuất sắc nhất để trao giải.
Trong đó có một giải A, hai giải B và ba giải C.
Ngoài ra, ban tổ chức còn trao thêm các giải phụ cho thí sinh có gương mặt khả ái nhất.
Thí sinh mặc áo dài đẹp nhất, thí sinh có trang phục tự chọn đẹp nhất.
Và thí sinh có phần biểu diễn tài năng ấn tượng nhất.
Hội thi là sân chơi thiết thực để các hội viên Hội Phụ nữ Cục An ninh Chính trị Nội bộ.
Thể hiện bản thân, trao đổi kinh nghiệm cũng như góp phần chăm lo xây dựng gia đình hạnh phúc và tiến bộ.
Thế nhưng ở các đơn vị chiến đấu với tội phạm ma túy.
Vẫn có những nữ trinh sát luôn vượt qua mọi khó khăn, nguy hiểm để đấu tranh với loại tội phạm này.
Thậm chí có những chuyên án họ phải một mình lọt vào xào huyệt của các đường dây mua bán ma túy.
Để cùng đồng đội bắt giữ tội phạm.
Thời gian vừa qua, lực lượng công an nhiều tỉnh thành trên cả nước đã triển khai các đợt cao điểm chấn áp tội phạm tín dụng đen.
Núp bóng hoạt động dưới nhiều hình thức như tiệm cầm đồ, cho thuê xe tự lái hay các tổ chức tín dụng.
Đáng lưu ý là khi chúng ta tấn công mạnh thì loại tội phạm này lại có những chiêu trò để ẩn mình khéo léo hơn.
Tuy nhiên, những chiêu trò đó đã không thể qua mắt lực lượng chức năng.
Núp bóng cơ sở cho thuê xe tự lái.
Nguyễn Duy Khôi cùng đàn em từ Hải Phòng vào thành phố Hà Tĩnh để hoạt động cho vay lãi nặng.
Thủ đoạn của nhóm đối tượng này là hoán đổi giấy vay tiền bằng các hợp đồng cho thuê xe ô tô.
Cũng như giấy giao xe để tránh bị lực lượng chức năng phát hiện.
Với số tiền được vay từ 3 đến 50 triệu đồng.
Trường hợp đặc biệt cho vay đến 100 triệu đồng với kỳ hạn 30 đến 50 ngày.
Mức lãi suất từ 3.000 đến 5.000 đồng một triệu đồng một ngày.
tính đến thời điểm hiện tại đã có hơn một trăm linh người đồng
Người vay tiền và trả lãi nóng tại cơ sở này với mức lãi suất cao nhất là 182,5% một năm.
Nếu khách hàng không thể trả nợ đúng thời hạn, đàn em của Khôi sẽ đến nhà đòi và xiết nợ. Trên địa bàn của thành phố thì nó.
Có mấy dạng, thường là nó núp bóng dưới là một là hoạt động cầm đồ, cái thứ hai là cho thuê xe tự lái, cái thứ ba là nó là dịch vụ tài chính. Thì đây là những cái hoạt động mà sau đó là chính là hoạt động tín dụng đen. Trao đổi với Đại tá Võ Trọng Hải, Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Được biết từ năm 2018, tại Hà Tĩnh đã xuất hiện nhiều đường dây cho vay lãi nặng.
Từ Hải Phòng, Nam Định, Thanh Hóa, Nghệ An vào địa bàn Hà Tĩnh để hoạt động.
Với nhiều phương thức thủ đoạn như mở tiệm cầm đồ, cho thuê xe tự lái.
Công ty tài chính hỗ trợ vốn, tín dụng đen đã đẩy nhiều người dân vào con đường nợ nần chồng chất.
Không có khả năng chi trả, đồng thời tình hình an ninh trật tự trên địa bàn cũng trở nên phức tạp hơn.
Khi hoạt động đòi nợ thuê bằng vũ lực diễn ra phức tạp.
Dịch vụ cầm đồ của các cơ sở mà liên quan đằng sau là các cái băng nhóm xã hội đen.
Có thể nói rằng là chủ trương của Bộ Công an là phải triệt để là các loại đối tượng này.
Thì có thể nói là ngay Hà Tĩnh đã triển khai đồng loạt luôn.
Khi có chủ trương của Bộ là triển khai đồng loạt luôn.
Do bị kiểm soát chặt, tín dụng đen do không thể hoạt động dưới vỏ bọc là tiệm cầm đồ trá hình.
Nên trong năm 2019, tại thành phố Hà Tĩnh đã có hơn 300 tiệm cầm đồ giải thể.
Khi lực lượng công an tỉnh Hà Tĩnh tấn công mạnh với tội phạm tín dụng đen.
Nhiều đối tượng cầm đầu từ Nghệ An, Hải Phòng, Nam Định đã âm thầm rút khỏi địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Tuy nhiên, tín dụng đen vẫn luôn là mảnh đất màu mỡ mà các đối tượng phạm tội không thể bỏ qua.
Vậy nên chúng đã thay đổi phương thức hoạt động.
Trong đó có cả thủ đoạn lợi dụng mạng internet để ẩn mình dưới nhiều vỏ bọc tinh vi hơn, khó phát hiện hơn.
Không biển bảng, không giao tin.
Nhưng theo nguồn tin mà các trinh sát công an tỉnh Hà Tĩnh nhận được.
Các tổ chức tín dụng đen vẫn hoạt động tại các quán cà phê, nhà hàng, khách sạn.
Và những điểm tụ tập đông người xem bóng đá tại Hà Tĩnh. Cá độ bóng đá này nó không đơn thuần chỉ là cá.
Bóng đá mà đằng sau cá độ bóng đá đó là hoạt động tín dụng đen, có cái sự đan xen hỗ trợ lẫn nhau. Những người đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá khi nợ nần thua bạc thì lại quay sang vay tín dụng, và phần lớn những cái đối tượng đứng ra tổ chức cá độ bóng đá thì.
Biết rõ tín dụng đen vẫn đang hoạt động nhưng đã có sự biến đổi tinh vi hơn.
Và những kẻ cầm đầu đang ở ngoài tỉnh điều hành đường dây cá độ trên mạng internet.
Nếu vội vã xử lý chỉ được phần ngọn.
Ban giám đốc công an tỉnh Hà Tĩnh đã hội ý nhanh.
Và xin ý kiến của Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng thời xác lập chuyên án mang bí số.
Khi được Bộ quan tâm.
Giao nhiệm vụ.
Động viên, chia sẻ.
Thì tôi phải hoàn thành.
Mặc dù có biết là vào đó là phải.
Vất vả, khó khăn.
Rồi là xảy ra có thể tình huống này tình huống khác.
Theo tài liệu điều tra.
Công an tỉnh Hà Tĩnh phát hiện hai đường dây cá độ bóng đá.
Qua trang web.
Và các trang cá độ bóng đá là bóng88.com.
Với tài khoản siêu tổng đại lý.
Do hai nghi phạm ở Khánh Hòa quản lý.
Đường dây này có 811 tài khoản.
Trong đó 56 tài khoản tổng đại lý.

Và 565 tài khoản đánh bạc.
Các tài khoản được chia cấp cho các nghi phạm.
Trên địa bàn Hà Tĩnh.
Và một số tỉnh khác sử dụng để tổ chức cá độ bóng đá trên mạng.
Trung bình mỗi tháng hai đường dây giao dịch cá độ bóng đá.
Khoảng 500 tỷ đồng.
Từ khi hình thành đường dây đến thời điểm bị triệt phá.
vào tháng năm năm hai nghìn mười chín
Tổng giao dịch tính theo lũy kế.
Khoảng hơn 3.000 tỷ đồng.
Thì mình đánh mà đánh được sâu vào những cái đối tượng cầm đầu luôn, nó mới có tác dụng lớn. Chứ còn giờ mình chỉ bắt được một vài đối tượng ở tại địa bàn thì nó cũng hạn chế. Mà nếu mà mình mà không chịu thời cơ để đấu tranh thì có thể nó trôi qua đây cơ hội. Đồng chí giám đốc công an.
Yêu cầu là phải tập trung bằng mọi giá là phải đấu tranh được cái đường dây này. Trong đường dây 3.000 tỷ này thì chúng tôi bắt đến 45 bị can.
Có thể nói là.
Để làm ra được cái vấn đề này.
Thì cực kỳ hết sức khó khăn.
Khó khăn thứ nhất là địa bàn nó rộng.
Tội phạm thì mọi miền.
Cho nên khi đi lại.
Là hết sức khó khăn.
Mà bây giờ bắt một đối tượng.
Là anh em chúng tôi là phải mật phục.
Rồi phối hợp với công an các tỉnh.
Nhưng mà có thể nói rằng.
Được sự chỉ đạo của bộ, quyết định của bộ. Từ hàng.
Và các cục.
Thứ hai là sử.
Giúp đỡ của công an các tỉnh.
Có thể nói rằng là rất nhiệt tình.
Dưới sự chỉ đạo quyết liệt của Bộ Công an.
Công an tỉnh Hà Tĩnh đã triển khai.
Nhiều biện pháp truy quét.
Đánh sâu vào các băng đảng tội phạm núp bóng tín dụng đen.
Và xử lý rất nhiều đối tượng.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy.
Tín dụng đen là nguồn dinh dưỡng không thể thiếu cho những kẻ làm ăn phi pháp.
Nên càng tấn công.
Thì chúng lại càng biến đổi tinh vi phức tạp.
Vậy nên để lực lượng công an trên cả nước.
Có thể đấu tranh hiệu quả hơn nữa.
Với tội phạm tín dụng đen.
Thì sớm hoàn thiện các quy định về giao dịch.
Vay mượn, huy động sử dụng vốn.
Cũng như siết chặt việc cấp giấy phép hoạt động.
Cho các công ty tài chính.
Các trang mạng có dấu hiệu phi pháp là điều cần thiết.